Sơn Tịnh điều tra nắm bắt tình hình, rà soát kiểm tra, kiểm diện các đối tượng nổi thuộc 7 xóm thuộc xã Thọ Bắc, tiến hành điều tra xác minh ở các vùng lân cận. Một tổ trinh sát được cử đi xác minh khách vãng lai vẫn hay đến làm công.